Tế ngày hôm nay. Trung Quốc đang siết chặt kiểm tra cá tra xuất vào thị trường này.
Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam vừa khuyến cáo các doanh nghiệp chế biến, xuất khẩu cá tra cần bình tĩnh, tránh nôn nóng chào giá thấp.
Nhiều doanh nghiệp cá tra đang lo lắng về nguy cơ xuất khẩu sang Trung Quốc sẽ bị ngừng trệ sau khi mở cửa trở lại.
Doanh nghiệp phải chịu áp lực với hàng loạt chi phí phát sinh từ kiểm hàng, lưu bãi, trong khi giá cả có xu hướng giảm.
Hiệp hội khuyến cáo các doanh nghiệp cần phối hợp chặt chẽ với nhà nhập khẩu, nắm bắt thông tin để xuất hàng đến các cảng không bị kẹt, đồng thời thương lượng để điều chỉnh lịch xuất hàng hợp lý.
Nhiều chuyên gia đánh giá, tình hình trên sẽ sớm được cơ quan thẩm quyền Trung Quốc giải quyết để đảm bảo hoạt động nhập khẩu hàng hóa tăng cao, phục vụ cho dịp cuối năm.
Tính chung 11 tháng năm 2020, kim ngạch xuất khẩu hàng hóa ước tính đạt trên 254,6 tỷ đô la, tăng 5,3% so với cùng kỳ năm trước.
Trong 11 tháng có 31 mặt hàng đạt kim ngạch xuất khẩu trên 1 tỷ đô la, trong đó có 6 mặt hàng xuất khẩu trên 10 tỷ đô la.
Nổi bật là điện thoại và linh kiện có kim ngạch xuất khẩu lớn nhất đạt gần 47 tỷ đô la, điện tử, máy tính và linh kiện đạt trên 40 tỷ đô la, máy móc thiết bị, dụng cụ phụ tùng tăng trưởng mạnh mẽ đạt gần 24 tỷ đô la.
Riêng hàng dệt may đạt 26,7 tỷ đô la, giày dép đạt gần 15 tỷ đô la nhưng đều giảm so với năm trước.
Với sự hỗ trợ chủ động, kịp thời của chính phủ, bộ ngành địa phương, sự quyết tâm của doanh nghiệp, ngành lâm nghiệp đã đạt mức xuất siêu kỷ lục trong đại dịch COVID-19.
Tháng 11 xuất khẩu gỗ và lâm sản tiếp tục duy trì đà tăng trưởng đạt trên 1 tỷ đô la Mỹ. Đây là tháng thứ 5 liên tiếp.
Ngành gỗ có kim ngạch xuất khẩu trên 1 tỷ đô la Mỹ, con số chưa từng có trong lịch sử.
Lũy kế 11 tháng, xuất khẩu ước đạt 11,7 tỷ đô la Mỹ, tỷ lệ tăng trưởng 15%, với mục tiêu Thủ tướng Chính phủ giao trước khi xảy ra Covid-19 là 12,5 tỷ đô la Mỹ.
Ngành lâm nghiệp nhiều khả năng sẽ vượt mốc này với kim ngạch xuất khẩu dự kiến đạt 13 tỷ đô la Mỹ, xuất siêu khoảng 10 tỷ đô la Mỹ.
Ghi nhận tại thị trường ga thế giới, giá ga đang tiếp tục chịu ảnh hưởng mạnh mẽ theo chiều hướng tăng mạnh, qua đó tác động đến thị trường trong nước.
Hiện giá ga thế giới đang ở mức cao.
45 đô la Mỹ một tấn, tăng 10 đô la Mỹ so với tháng trước. Các chuyên gia phân tích dự báo giá gà tháng 12 sẽ còn tiếp tục tăng mạnh.
Tại thị trường trong nước, nếu giá gà tháng 12 tăng theo đà thế giới sẽ tạo nên chuỗi tăng liên tiếp từ tháng 7 đến nay.
Tháng 11, giá bán ga đã tăng thêm 19.000 đồng một bình 12 kg, giá bán lẻ tối đa đến người tiêu dùng là 343.500 đồng một bình 12 kg.
Theo số liệu tổng hợp của Bộ Công Thương, 10 tháng qua, lượng đường nhập khẩu vào Việt Nam đã tăng rất nhanh.
Trong 10 tháng, số lượng đường nhập khẩu thâm nhập vào thị trường trong nước đã lên tới trên 884.000 tấn, lớn hơn cả lượng đường sản xuất từ mía trong nước.
Trong đó lượng đường mía nhập khẩu trực tiếp từ Thái Lan vào Việt Nam chiếm tới gần 88%.
Bên cạnh đó, lượng đường nhập khẩu từ các nước Malaysia, Campuchia, Indonesia, Myanmar cũng gia tăng.
Niên vụ tới dự báo sẽ là một năm tiếp tục nhiều khó khăn với ngành mía đường Việt Nam.
Khi dự kiến sẽ có thêm 4 nhà máy đường đóng cửa do không đảm bảo nguồn nguyên liệu, hoạt động không có hiệu quả.
BIDV vừa được tạp chí The Asian Banking and Finance bầu chọn là ngân hàng SME tốt nhất Việt Nam 2020.
Đây là năm thứ ba liên tiếp BIDV nhận giải thưởng này.
Theo đơn vị bầu chọn, hoạt động ngân hàng SME của BIDV đã đạt được những kết quả nổi bật.
Nên khách hàng tăng trưởng nhanh và liên tục.
Tới năm 2020, vượt mốc 310.000 khách hàng, chiếm 39% tổng số khách hàng doanh nghiệp nhỏ và vừa tại Việt Nam.
Tổng dư nợ dành cho khối khách hàng doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Đạt hơn 350.000 tỷ đồng, tăng gần 20% so với cùng kỳ.
Thu nhập về hoạt động ngân hàng SME đóng góp hơn 30% tổng thu nhập của cả ngân hàng. Thưa quý vị và các bạn, Nhịp sống kinh tế sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất trong 5 phút của chương trình. Chương trình phát sóng lúc 20 giờ 15 các ngày trong tuần.